Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng các sở ban ngành lần đầu tiên tổ chức liên hoan Lân Sư Rồng thành phố năm 2016 tại phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Liên hoan có 12 đội lân sư rồng nổi tiếng của thành phố Hồ Chí Minh đến tham gia biểu diễn các tiết mục từng đoạt giải quốc tế và các tiết mục đạt các kỷ lục Việt Nam.
Ngoài hoạt động biểu diễn lân sư rồng, liên hoan còn tổ chức các hoạt động đấu cờ người, đá cầu nghệ thuật, trưng bày long lân và giao lưu tương tác ở đường Ngô Đức Kế.
Khu vực đài phun nước trên đường Mạc Thị Bưởi.
Tham quan khu vực này, du khách sẽ được trải nghiệm cảm giác múa lân, đánh trống, làm ông địa, chụp hình với các tiểu cảnh vùng quê và được nghe giới thiệu về ý nghĩa nguồn gốc của các loại long lân.
Đây là sự kiện văn hóa du lịch ý nghĩa, mang đậm bản sắc dân tộc, góp phần bảo tồn và phát huy các giá trị văn hóa truyền thống, đáp ứng nhu cầu vui chơi giải trí của người dân thành phố.
Thu hút ngày càng đông đảo du khách quốc tế đến với thành phố Hồ Chí Minh, điểm đến thân thiện, hấp dẫn, an toàn.